Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Vũ Văn Tuấn, chú tỉnh Thái Bình và Lương Thị Mai, chú tỉnh Hưng Yên về hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi nhận được tin báo của người dân về việc bị mất một chiếc xe mô tô trị giá 20 triệu đồng.
Công an huyện Tam Nông đã làm rõ thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên là Vũ Văn Tuấn và Lương Thị Mai.
khi nhận được tin báo của người dân về việc bị mất một chiếc xe mô tô trị giá hai mươi triệu đồng
Mặt tại hiện trường, Trung tá Nguyễn Thành yêu cầu đối tượng hạ dao, nhưng đối tượng không chấp hành mà nhào đâm vào phía sườn trái và tay của đồng chí Thành.
Mặc dù bị thương nhưng Trung tá Thành cùng các cán bộ chiến sĩ đã kiên quyết khống chế đưa đối tượng về trụ sở làm việc.
Tăng vật thu giữ gồm một con dao nhọn dài khoảng 25 cm.
Một đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự qua tài khoản iCloud trên điện thoại di động.
Vừa bị công an tỉnh Lào Cai chủ trì phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt giữ 39 đối tượng tại 6 địa điểm thuộc 4 tỉnh, thành phố.
Vật chứng thu giữ gồm 41 máy tính, 59 chiếc điện thoại di động, một xe ô tô.
Quá trình đấu tranh ban đầu xác định từ năm 2021 đến nay, các đối tượng sử dụng 23 tài khoản ngân hàng.
Cho khoảng 77.100 lượt người vay lãi nặng với số tiền khoảng trên 334 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 109 tỷ đồng.
Trung bình lãi suất cho vay là khoảng 349% một năm.
Một nhóm thanh thiếu niên gồm 9 đối tượng điều khiển phương tiện đi với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm.
Lưu thông trên tuyến đường quốc lộ 15A thuộc địa phận thị trấn Đức Thọ vừa bị lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh tổ chức vây bắt.
Đấu tranh khai thác, ngoài các vi phạm về trật tự an toàn giao thông, nhóm thanh thiếu niên này còn có trao đổi thông tin.
Về việc mua bán các loại tiền chất để tự chế tạo pháo nổ.
Căn cứ vào các thông tin thu thập, công an huyện Đức Thọ đã tiến hành triệu tập thêm 10 đối tượng khác để làm việc.
Các thanh thiếu niên đã tự nguyện giao 65 quả pháo tự chế với tổng trọng lượng 3,3 kg, hơn 1,2 kg thuốc pháo và gần 26 mét dây dẫn.
Cũng liên quan đến pháo nổ, thông tin từ Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng, cơ quan chức năng địa phương.
Đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ nổ xảy ra trên địa bàn khiến một người tử vong.
Trước đó vào chiều tối ngày 13 tháng 12, tại một nhà dân.
Ở đường Tân Vũ, phường Tràng Cát, quận Hải An đã xảy ra nổ lớn, làm bay mái tôn và đồ đạc trong nhà.
Khi người dân sống gần khu vực đến hiện trường đã phát hiện một nam thanh niên sinh năm 2005.
Chú phường Trảng Cát bị thương nặng, đang nằm trên nền nhà, bên cạnh có nhiều sắc giấy và vật liệu để chế tạo pháo.
Đến ngày 14 tháng 12, do thương tích nặng nên nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Bước đầu kết quả thu thập tại hiện trường cho thấy có rất có thể nạn nhân đã gặp nạn.
Khi đang thực hiện việc sản xuất trái phép pháo nổ.
Được biết thời gian qua trên địa bàn Hải Phòng đã xảy ra nhiều vụ tai nạn liên quan đến sản xuất pháo nổ trái phép.
Chỉ tính trong 2 tháng gần đây đã xảy ra 3 vụ làm chết 3 người và bị thương một người.
Hiện các vụ việc đang được tiếp tục lực lượng công an địa phương phối hợp vào cuộc điều tra làm rõ theo quy định.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng hiện đang tạm giữ Võ Quang Huy trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 12.
Sau thời gian theo dõi, Huy nhận thấy chủ nhà sơ hở đã trộm chiếc xe máy.
Tại một nhà dân trên đường Hùng Vương, phường 11 thành phố Đà Lạt.
Hình ảnh camera ghi lại cho thấy tại thời điểm trên.
Thanh niên đã liều lĩnh trộm xe và lao đi ngay trước mặt chủ nhà.
Ngay sau khi bị phát hiện và chi hô, đối tượng đã bị bắt giữ bởi một bảo vệ quán ăn ngay bên cạnh.
Và với sự hỗ trợ của người dân xung quanh.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý.
Điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Lê Đức Thọ.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với bị can Lê Đức Thọ.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, chú huyện An Phú trong vụ án trốn thuế và rửa tiền.
Trong đó bị cáo Hạnh bị truy tố về hai tội danh trên.
Theo cáo trạng, từ năm 2009 đến năm 2020, Nguyễn Thị Kim Hạnh đã thành lập 4 công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hai hộ kinh doanh do chính bị cáo Hạnh và người làm công đứng tên, đại diện.
Để đăng ký kinh doanh nhiều lĩnh vực.
Nhưng chủ yếu là bán đường. Nguồn gốc số lượng đường do Hạnh trực tiếp mua vận chuyển.
Từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Quá trình điều hành hoạt động các công ty và hộ kinh doanh cho thấy Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Đã bán đường cát cho 20 khách hàng ở các tỉnh thành phố với tổng số tiền hơn 3.000 tỷ đồng.
Khi mua bán đường cát, Hạnh đã không lập hồ sơ kế toán, không xuất hóa đơn bán hàng.
Và kê khai thuế không đúng doanh thu bán ra.
Căn cứ kết quả giám định về thuê, số tiền gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Từ các hành vi trên là hơn 755 tỷ đồng.
Đây là lần thứ hai vụ án được đưa ra xét xử.
Trước đó, tại phiên xét xử diễn ra vào ngày 4 tháng 12.
Ngoài ba bị cáo, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang còn triệu tập 82 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, do số người có quyền và nghĩa vụ liên quan được triệu tập vắng mặt quá nhiều.
Để đảm bảo quyền lợi và lợi ích hợp pháp của các bị cáo, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa.
Tiếp tục với thông tin khác, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức chốt phương án.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025 với phương án thi là 2+2.
Trước sự thay đổi này thì nhiều cơ sở giáo dục đại học cho biết là sẽ có kế hoạch tính toán.
Điều chỉnh lại các tổ hợp xét tuyển đại học.
Tại mùa tuyển sinh đại học vừa qua, với đa dạng các phương thức xét tuyển đại học.
Trong đó thì phương thức xét tuyển từ điểm thi tốt nghiệp và xét tuyển học bạ vẫn chiếm ưu thế.
Tuy nhiên, với sự thay đổi về số môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025 tới đây.
Đã kéo theo sự thay đổi về tổ hợp các môn thi.
Điều này đã khiến cho nhiều trường đại học phải lên phương án tính toán kế hoạch lựa chọn.
Thêm những phương thức tuyển sinh phù hợp.
Đánh giá theo cái hình thức là đánh giá khả năng tư duy, khả năng thích ứng và cái đam mê của các bạn ấy.
Khả năng phát triển của các bạn ở trong trường đại học hơn là biết một cái khối kiến thức nhất định.
Ở cái thời điểm mà lựa chọn thi.
Cái việc mà phỏng vấn trực tiếp thí sinh thì cũng gợi mở được rất nhiều điều.
Hiểu hơn về thí sinh đó cũng như là biết được những cái tiềm năng mà một bài thi ở trên giấy rất là khó có thể đánh giá được.
Với trường Đại học Y Hà Nội, được đánh giá là một trong những trường có điểm xét tuyển đại học trong những top đầu.
Năm học vừa qua cũng đã dành tỷ lệ lớn chỉ tiêu xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025.
Với sự điều chỉnh môn thi tốt nghiệp, các tổ hợp thí sinh đăng ký có thể giảm đi.
Chính vì vậy, nhà trường cũng đã tính đến phương án riêng để vẫn tiếp tục tuyển sinh những thí sinh giỏi đặc biệt.
Là những ngành có tỷ lệ cạnh tranh cao như y đa khoa hay răng hàm mặt. Chắc chắn là các trường sẽ phải tìm cái phương án cho riêng mình, và các trường y nếu mà tìm được một.

Có thể dùng các công cụ bình thường để chúng ta xét tuyển.
Để đảm bảo cho thí sinh có sự chuẩn bị, hiện các trường học cũng đang khẩn trương lên phương án điều chỉnh phương thức tuyển sinh.
Nhất là những trường đại học dành phần lớn chỉ tiêu xét tuyển từ điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đối với học viện thì học viện cũng đang trong quá trình về nghiên cứu cái phương thức tuyển sinh của năm 2025.
Và dự báo là trong năm 2025 thì cũng có những sự thay đổi về mặt phương thức xét tuyển.
Theo cái hướng là tăng các cái tỷ lệ các bài thi về đánh giá năng lực.
Các bài thi đánh giá về tư duy, các cái bài thi về chứng chỉ quốc tế hoặc là các cái giải thưởng.
Để lựa chọn các thí sinh mà có đủ các năng lực để theo học tốt.
Hiện nay các khối tuyển sinh truyền thống của nhiều trường đại học đa phần đều có môn ngoại ngữ.
Tuy nhiên, từ năm 2025, trong kỳ thi tốt nghiệp, ngoại ngữ trở thành môn tự chọn thay vì môn thi bắt buộc như hiện nay.
Do vậy, các trường đại học chắc chắn sẽ phải có sự tính toán lại và nghiên cứu kỹ lưỡng.
để sớm xây dựng phương án tuyển sinh đại học năm hai nghìn hai mươi